Rạng sáng nay mùng 10 tháng 6, Công an tỉnh Nam Định phối hợp với Công an huyện Ba Tơ tỉnh Quảng Ngãi.
Bắt đối tượng truy nã Văn Trường Sơn, 53 tuổi, quê quán ở tỉnh Nam Định, đang trốn tại thôn Huy Ba 2, xã Ba Thành, huyện Ba Tơ.
Đối tượng Văn Trường Sơn là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Năm 1992, Văn Trường Sơn cùng đồng bọn dùng súng cướp tiệm vàng ở tỉnh Nam Định.
Sau khi gây án, đối tượng bỏ trốn vào miền Nam.
Để đối phó với cơ quan chức năng, Văn Trường Sơn đã ẩn nấp, di chuyển ở nhiều địa bàn khác nhau và thay đổi nhiều tên gọi khác nhau.
Hiện công an tỉnh Nam Định đang di lý đối tượng về tỉnh Nam Định để xử lý theo quy định của pháp luật.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn